Thưa quý vị, 6 điều Chủ tịch Hồ Chí Minh nêu lên về tư cách người công an cách mệnh đến nay đã tròn 75 năm.
Nhưng chuẩn mực đạo đức đó cho đến nay vẫn có ý nghĩa giáo dục sâu sắc, bền vững và có sức lan tỏa đặc biệt trong lực lượng công an nhân dân.
Để từ đó tự mỗi cán bộ chiến sĩ học tập, rèn luyện và hành động.
Và từ phong trào thi đua học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy đã xuất hiện rất nhiều tấm gương điển hình tiên tiến.
Lập nhiều chiến công xuất sắc trên các lĩnh vực công tác chiến đấu.
Và nhân dịp này, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã dành thời gian để trả lời phỏng vấn truyền hình Công an Nhân dân với những chia sẻ về những kết quả đạt được.
Cũng như những yêu cầu đặt ra đối với lực lượng công an nhân dân thực hiện nghiêm túc 6 điều Bác Hồ dạy trong thời gian tới.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Trân trọng cảm ơn Bộ trưởng đã dành thời gian trả lời phỏng vấn của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa Bộ trưởng.
Sinh thời, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã dành rất nhiều tình cảm cho lực lượng công an nhân dân.
Người đã để lại rất nhiều di thư và những lời huấn thị quý báu có giá trị to lớn đối với sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự.
Và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Trong đó, 6 điều dạy về tư cách người công an cách mệnh có ý nghĩa như thế nào đối với mỗi cán bộ chiến sĩ công an?
Thưa Bộ trưởng.
Ngày 11 tháng 3 năm 1948, trong thư gửi đồng chí Hoàng Mai, Giám đốc Công an khu 12.
Bác Hồ đã căn dặn về tư cách người công an cách mệnh.
Sáu điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân tuy rất mộc mạc, giản dị, ngắn gọn, dễ nhớ.
Nhưng khái quát đầy đủ chuẩn mực, nhân cách, đạo đức, trách nhiệm của người chiến sĩ công an cách mạng.
Là nền tảng lý luận, là kim chỉ nam, phương châm hành động mà mỗi cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân.
Cần học tập, noi theo, rèn luyện, phấn đấu suốt đời, là ngọn đuốc soi đường, chỉ lối.
Giúp lực lượng Công an Nhân dân không ngừng lớn mạnh về mọi mặt.
Vâng, như vậy là những lời dạy của Bác.
Đã khái quát một cách toàn diện những phẩm chất của người cán bộ chiến sĩ công an.
Trong những mối quan hệ cơ bản nhất của mỗi cá nhân, đó là quan hệ nội tâm và quan hệ bên ngoài.
Và trong suốt 75 năm qua, việc học tập và làm theo 6 điều Bác Hồ dạy nói riêng.
Học tập và làm theo tư tưởng đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh nói chung.
Đã trở thành một phong trào thi đua sôi nổi trong toàn lực lượng.
Xin Bộ trưởng cho biết tinh thần ấy đã được Bộ Công an lan tỏa tới toàn bộ cán bộ chiến sĩ như thế nào ạ?
Năm năm qua, khắc ghi lời dạy của Bác, lực lượng Công an Nhân dân đã quán triệt và tổ chức học tập.
Thực hiện nghiêm túc, có hiệu quả 6 điều Bác Hồ dạy.
Việc học tập, thực hiện đã trở thành phong trào thi đua rộng lớn, thường xuyên, sôi nổi, hiệu quả.
Gắn kết chặt chẽ với việc thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh học tập.
Và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Và các cái phong trào thi đua yêu nước khác qua đó.
Lực lượng Công an Nhân dân luôn gương mẫu đi đầu trong tổ chức thực hiện các nghị quyết, chỉ thị của Đảng.
Trong việc thực hiện kiện toàn, sắp xếp tổ chức bộ máy tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Bảo đảm tăng cường sự lãnh đạo tuyệt đối, trực tiếp, toàn diện của Đảng đối với công tác công an.
Đặc biệt là đã tham mưu Bộ Chính trị ban hành và triển khai nghị quyết số 12.
Về đẩy mạnh xây dựng lực lượng Công an Nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh.
Chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Sắp xếp đội ngũ cán bộ đảm bảo yêu cầu bộ tinh, tỉnh mạnh, huyện toàn diện, xã bám cơ sở.
Đưa công an chính quy đảm nhận các chức danh công an xã và củng cố phong trào.
Toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc tại địa bàn cơ sở.
Hoàn thành việc triển khai dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Và dự án sản xuất, cấp và quản lý căn cước công dân.
Tiếp tục triển khai đề án 06 của Chính phủ về phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư.
Định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022 2025, tầm nhìn đến năm 2030.
Đã góp phần quan trọng phục vụ xây dựng chính phủ điện tử.
Vậy Bộ trưởng đánh giá ra sao về kết quả thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy trong toàn thể lực lượng Công an Nhân dân trong suốt 75 năm qua?
Kế thừa những thành quả đó, trong suốt 75 năm qua, Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an đã tập trung lãnh đạo, chỉ đạo, triển khai thực hiện có hiệu quả phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Với các phương châm và khẩu hiệu hành động sát với nhiệm vụ chính trị của lực lượng Công an Nhân dân, phù hợp với từng giai đoạn.
Đồng thời cũng chỉ đạo đẩy mạnh việc học tập làm theo tấm gương đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Và phong trào Công an Nhân dân học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy.
Trở thành việc làm thường xuyên đối với mỗi cán bộ, đảng viên, chiến sĩ công an nhân dân.
Qua đó đã tạo thành cái phong trào phát triển rộng rãi, sôi nổi, có sức lan tỏa.
Thực sự là động lực để thúc đẩy cán bộ chiến sĩ ra sức thi đua, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Xuất hiện ngày càng nhiều tập thể, tấm gương cán bộ chiến sĩ công an.
Mưu trí, dũng cảm, không quản hiểm nguy, hy sinh, khắc phục mọi khó khăn.
Lập nhiều chiến công thành tích xuất sắc trong sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Vâng, thấm nhuần 6 lời dạy của Bác, phong trào học tập và làm theo Bác.
Sẽ được lan tỏa mạnh mẽ và rộng khắp hơn nữa trong thời gian tới như thế nào, thưa Bộ trưởng?
Từ thực tiễn cái kết quả phong trào thi đua học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy.
Đã có hàng trăm tập thể, hàng nghìn cá nhân được biểu dương khen thưởng.
Xuất hiện ngày càng nhiều những tấm gương cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Dũng cảm chiến đấu, không ngại hy sinh gian khổ, tận tụy trong công tác.
Lập nhiều chiến công thành tích xuất sắc, góp phần tô thắm thêm truyền thống anh hùng vẻ vang.
Của lực lượng công an nhân dân.
Thời gian tới, lực lượng Công an Nhân dân tiếp tục đẩy mạnh phong trào Công an Nhân dân.
Học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy để nhiệm vụ này trở thành việc làm thường xuyên.
Là định hướng cơ bản xuyên suốt nhằm thực hiện thắng lợi nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Và xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ và hiện đại.
Vâng, vậy đối với mỗi cán bộ chiến sĩ công an cần phải nghiêm túc làm theo lời Bác.
Tự soi, tự sửa, tự rèn như thế nào, thưa Bộ trưởng?
Thời gian tới, dưới sự lãnh đạo của Đảng, toàn thể lực lượng Công an Nhân dân.
Tiếp tục khắc ghi lời dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh, phát huy truyền thống anh hùng vẻ vang.
Đoàn kết thống nhất, ra sức thi đua, vượt qua mọi khó khăn thử thách, quyết tâm nỗ lực phấn đấu.
Không ngừng học tập, thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy gắn với học tập làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Và đẩy mạnh các phong trào thi đua yêu nước, coi trọng giáo dục chính trị tư tưởng.
Rèn luyện phẩm chất đạo đức lối sống, phát huy vai trò gương mẫu, nêu gương.
Coi trọng danh dự của mỗi cán bộ đảng viên, trước hết là những người đứng đầu cấp ủy, thủ trưởng đơn vị.
Trong việc thực hiện nhiệm vụ chính trị và rèn luyện đạo đức lối sống.
Siết chặt kỷ cương kỷ luật, kiên quyết đấu tranh ngăn chặn và đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị.
Đạo đức, lối sống, tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ. Cùng với các cấp, các ngành.
Thực hiện thắng lợi nhiệm vụ được giao, xứng đáng với niềm tin yêu của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Một lần nữa xin cảm ơn Bộ trưởng vì những chia sẻ vừa rồi.